Nhằm sắp xếp lại vỉa hè lòng đường thống nhất ở 12 quận từ nay đến năm hai nghìn.
Nhiều tuyến phố ở Hà Nội đã và đang triển khai lát lại vỉa hè bằng đá tự nhiên thay vì gạch như trước đây.
Tuy nhiên, sau một thời gian đưa vào sử dụng thì trên một số tuyến phố.
Những viên đá tự nhiên với tuổi thọ bền vững 70 năm đã bị vỡ và bong chóc.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đường Lê Trọng Tấn, quận Thanh Xuân, Hà Nội là con đường kiểu mẫu của thành phố.
Được trang bị đá tự nhiên lát vỉa hè.
Tuy nhiên, chỉ sau hơn một năm đưa vào khai thác sử dụng vỉa hè ở đây.
Nhiều đoạn đường đã bị bong chóc và vỡ như thế này.
Cái hiện tượng bong tróc của vỉa hè này thì cũng diễn ra lâu rồi, khá lâu rồi.
Sau khi đưa vào sử dụng một thời gian thì nó đã xảy ra hiện tượng này thì rất đáng tiếc.
Chúng tôi thấy rằng đây là một cái tuyến phố kiểu mẫu mà chúng ta để cái hiện tượng này thì nó không thể được.
Thứ hai.
Chất lượng thi công trước đây thì cũng phải xem xét lại.
Người ta sống ở đây và người ta hy vọng là cái đường kiểu mẫu.
Thế mà lại cuối cùng là mới thi công được có hơn một năm mà đã thấy có những cái hiện tượng hỏng như thế này.
Theo các chuyên gia, từ trước tới nay, Hà Nội đã thí điểm lát nhiều loại vật liệu.
Và chưa vật liệu nào ổn định lâu dài nên cứ thay hết lần này đến lần khác.
Bên cạnh đó, tình trạng đá lát vỉa hè bị vỡ và bong tróc hàng loạt nguyên nhân.
Một phần do việc thiếu kiểm tra, giám sát nhà thầu trong quá trình thi công.
Lát đá trên vỉa hè muốn bền chắc còn phụ thuộc vào lớp bê tông phía dưới. Vì vậy, việc thi công cần tuân thủ các quy trình kỹ thuật nghiêm ngặt. Đáng chú ý, một số tuyến phố dù gạch cũ vẫn còn tốt nhưng lại bị cậy lên để lát đá tự nhiên là do các quận đang hiểu sai ý kiến chỉ đạo của thành phố, vì thành phố chỉ đạo chỉ thay thế những khu vực vỉa hè đã bị xuống cấp. Theo kế hoạch, từ nay đến năm 2020 sẽ có hơn 900 tuyến phố của 12 quận trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Được lát đá tự nhiên kết cấu bền vững, bảo đảm sử dụng 50 đến 70 năm với kinh phí lên đến cả trăm tỷ đồng.
Tuy nhiên, nếu tình trạng vỉa hè mới đưa vào sử dụng đã bị vỡ và bong chóc như hiện nay.
Không sớm được thành phố Hà Nội khắc phục thì sẽ gây lãng phí lớn và tạo dư luận không tốt đối với người dân thủ đô.